Do ảnh hưởng của hạn mặn nên sản lượng lúa tại đồng bằng sông Cửu Long đã bị sụt giảm.
Thế nhưng giá lúa cũng không được tăng lên mà lại có phần giảm sút.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long như Trà Vinh, Sóc Trăng, hiện nay lúa hè thu đang bước vào giai đoạn thu hoạch rộ.
Do ảnh hưởng hạn mặn nên năng suất lúa bình quân chỉ đạt hơn 4,5 tấn một hectare, giảm gần 1 tấn một hectare so với vụ trước.
Tuy nhiên, giá lúa lại sụt giảm mạnh.
Nguyên nhân thứ nhất là nguồn cung gạo của Việt Nam giảm do cái thời tiết bất lợi ở miền Bắc và cái tình trạng hạn hán và xâm nhập mặn ở miền Nam đã làm cái sản lượng gạo của Việt Nam giảm 7,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cái nguyên nhân thứ hai là do Thái Lan xả kho hàng gạo dự trữ và một phần cái kho hàng gạo dự trữ của Thái Lan được dùng để xuất khẩu.
Và thứ ba là Trung Quốc đã siết chặt cái gạo tiểu ngạch.
Từ các nước láng giềng. Và gần đây nhất thì Trung Quốc đã ký nghị định thư về kiểm dịch thực vật đối với gạo Việt Nam, và do đó thì cũng làm chậm cái tiến trình xuất khẩu gạo của Việt Nam sang thị trường này.
Một tuần trước, khi có thông tin Cơ quan Lương thực Quốc gia Philippines NFA mời thầu cung cấp gạo cho nước này với giá lúa IR 50404 từ 4.400 đến 4.500 đồng một kg lúa tươi, lúa hạt dài thơm nhẹ từ 5.000 đến 5.100 đồng một kg.
Còn lúa hạt dài thường tiếp tục giảm còn 4.700 đến 4.800 đồng một kg. Với mức giá này, nông dân có thể lấy công làm lãi. Thế nhưng, sau khi Hiệp hội Lương thực Việt Nam VFA trúng thầu 150.000 tấn gạo thì giá lúa lại sụt giảm liên tục.
Phương thức điều hành xuất khẩu và quan hệ thị trường giữa các tác nhân tham gia ngành hàng lúa gạo. Vì vậy, vai trò điều phối của nhà nước phải tập trung vào các chức năng bình ổn giá, dự trữ quốc gia, điều tiết nguồn thu bằng công cụ thuế xuất khẩu.
và cải thiện yếu tố đầu vào cho sản xuất lúa gạo. Cơ chế xuất khẩu nên được thay đổi theo hướng áp dụng công nghệ thuế xuất khẩu. Cần thiết coi hoạt động kinh doanh xuất khẩu gạo là ngành kinh doanh có điều kiện để thúc đẩy việc hoàn thiện quy trình thu mua, dự trữ, chế biến, xuất khẩu nhằm mang lại nhiều giá trị gia tăng nhất và đạt được phân phối giá trị gia tăng hợp lý trong ngành hàng.
Mặc dù được dự báo như trên, nhưng thực tế cho thấy sản lượng giảm, giá lúa cũng giảm đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của bà con nông dân tại đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa lớn nhất của nước ta.